Trong sáng nay, ngày 23 tháng 2, UBND quận Tây Hồ, Hà Nội đã tiến hành ra quân xử lý các hoạt động vi phạm của nhà nổi du thuyền Hồ Tây.
Phần lớn những hoạt động du thuyền, tàu xuồng du lịch trên Hồ Tây đều hoạt động khi giấy phép hoạt động bến thủy nội địa đã hết hạn.
Nhưng sau nhiều lần Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ và các ngành chức năng chấn chỉnh, thậm chí có văn bản chỉ đạo tạm dừng hoạt động để di rời về bến mới.
Nhưng việc tiến hành di rời các phương tiện này vẫn còn chậm trễ.
Hoạt động này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Việc di rời nhà nổi du thuyền tại Hồ Tây nằm trong kế hoạch nhằm chấm dứt hoàn toàn hoạt động kinh doanh dịch vụ văn hóa, thể thao du lịch.
vui chơi giải trí, nuôi trồng khai thác thủy sản của doanh nghiệp trong phạm vi quản lý Hồ Tây.